Tại Bộ Y tế, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đã chủ trì cuộc họp về việc đẩy nhanh công tác hậu cần trong chống dịch.
Hiện đã xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện quyết định số 98 về thiết lập bệnh viện giã chiến.
Tiếp nhận số tiền 150 tỷ đồng từ Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Để mua sắm các vật tư, trang thiết bị phòng chống dịch covid mười chín.
Tiếp tục triển khai mua sắm khẩu trang y tế và máy thở theo kế hoạch đã phê duyệt.
Trong công tác điều trị tiếp tục ra soát, chuẩn bị sẵn sàng các loại thuốc phục vụ điều trị.
Tại cuộc họp, một số nội dung cũng được xin ý kiến như hướng xử lý đối với người nhập cảnh.
Từ Lào, Campuchia, Thái Lan, không có giấy tờ tùy thân, không chứng minh được nơi cư trú tại Việt Nam.
Đề nghị có chỉ đạo các địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuyên truyền có giải pháp hạn chế người dân ra ngoài và giảm tình trạng công nhân quá đông.
Tại cổng công ty vào giờ tan tầm.